Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc với cử tri quận Tân Phú trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, bên cạnh nhiều vấn đề nóng liên quan trực tiếp đến đời sống dân sinh như dự án treo, xây dựng trái phép, cử tri quận Tân Phú cũng rất quan tâm tới vụ án Hồ Duy Hải.
Theo cử tri, phán quyết của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao về vụ án Hồ Duy Hải đã gây ra nhiều tranh cãi trong dư luận xã hội. Do đó, Quốc hội cần quan tâm, xem xét và sớm làm sáng tỏ vụ án để trấn an dư luận, tạo niềm tin của nhân dân đối với hệ thống tư pháp nước nhà.
Nhiều cử tri bày tỏ bức xúc liên quan đến những vụ trục lợi mua máy xét nghiệm trong khi cả nước vất vả chống chọi với đại dịch COVID-19.
Qua đó đề nghị chính phủ có những biện pháp quyết liệt, trừng trị những kẻ lợi dụng chức quyền gây thiệt hại cho đất nước, đồng thời đủ tính răn đe để ngăn ngừa tệ nạn tham nhũng.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã dành nhiều thời gian lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của cử tri, qua đó tiếp thu, tổng hợp các ý kiến để chuyển đến Quốc hội tại kỳ họp thứ 9 sắp tới.